Khoảng 2 giờ sáng ngày 12 tháng 7, đơn vị thi công tiến hành mở rộng lòng đường Trần Duy Hưng đã gây hư hại đường ống dẫn nước sinh hoạt D400, khiến toàn bộ phường Trung Hòa Cầu Giấy mất nước sinh hoạt.
Theo ghi nhận của phóng viên, đoạn xảy ra sự cố dài khoảng 50 mét, toàn bộ khu vực đều ngập nước, xung quanh được quây bạt, các công nhân khắc phục sự cố.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, công ty cổ phần đầu tư xây dựng và kinh doanh nước sạch Viwaco, đơn vị vận hành và quản lý đường ống cấp nước sinh hoạt D400 đã phải khóa van cấp nước, khiến toàn bộ dân cư khu vực phường Trung Hòa tạm thời mất nước sinh hoạt.
Tính đến 14 h 30 chiều cùng ngày, sự cố vẫn chưa được khắc phục xong, các hộ dân của phường Trung Hòa tạm thời vẫn chưa có nước sạch.
Được biết, đơn vị thi công xén giải phân cách giữa, mở rộng lòng đường phục vụ lưu thông trên phố Trần Duy Hưng đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội giao cho ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông.
Thực hiện, Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông đã thuê công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng công trình giao thông làm tư vấn giám sát, nhà thầu thi công là công ty cổ phần xây dựng và thương mại Nhật Anh.